Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Như vậy là chỉ còn hơn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán năm 2020.
Thế nhưng diễn biến dịch tại thành phố Hà Nội lại hết sức căng thẳng.
Ngày hôm qua, ngày 14 tháng 1, lần đầu tiên kể từ khi đại dịch xuất hiện,
Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới trong ngày vượt qua mốc 3.000 trường hợp.
Theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất, 30 quận huyện của Hà Nội đều thuộc địa bàn nguy cơ cấp 2 và 3.
Nguy cơ trung bình và cao.
Ngày 15 tháng 1, Ủy ban dân thành phố Hà Nội ban hành thông báo đánh giá cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Kết quả đánh giá cấp độ dịch mới nhất được cập nhật tới 9 giờ ngày 14 tháng 1.
Theo đó, Hà Nội vẫn ở cấp độ 2.
Nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng, nhưng nhiều quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn.
Có sự điều chỉnh cấp độ dịch so với báo cáo đánh giá 7 ngày trước.
2 tuần nay, Hà Nội ghi nhận 21.890 trường hợp mắc COVID-19 tại cộng đồng, tăng 2.463 ca so với trước đó.
Ở cấp huyện, trong 30 quận, huyện, thị xã, hiện có 23 quận, huyện, thị xã ở cấp độ 2.
Bảy quận huyện: Cầu Giấy, Nam Tử Liêm, Thanh Xuân, Ba Đình.
Gia Lâm, Hoàng Mai, Long Biên ở cấp độ 3, nguy cơ cao, tương ứng với màu cam.
So với tuần trước đó, quận Hoàn Kiếm từ cấp độ 3 vùng cam xuống cấp độ 2 vùng vàng.
Như vậy hiện thành phố không có quận huyện nào ở vùng xanh và vùng đỏ.
Cũng trong 14 ngày gần đây, có 158 xã, phường, thị trấn ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Phân bố theo các quận, huyện, thị xã.
Cụ thể, Gia Lâm 13 đơn vị, Đống Đa 11 đơn vị, Thanh Xuân 10 đơn vị, Hoài Đức 10 đơn vị.
Nam Tử Liêm 9 đơn vị, Ba Đình 9 đơn vị, Thanh Trì 9 đơn vị, Hai Bà Trưng 9 đơn vị.
Hoàng Mai 8 đơn vị, Cầu Giấy 7 đơn vị, Hoàn Kiếm 7 đơn vị, Hà Đông 6 đơn vị, Đông Anh 6 đơn vị.
Ứng Hòa 5 đơn vị, Thường Tín 5 đơn vị, Thanh Oai 5 đơn vị, Chương Mỹ 5 đơn vị, Long Biên 5 đơn vị.
Sóc Sơn 4 đơn vị, Quốc Oai 4 đơn vị, Tây Hồ 3 đơn vị, Bắc Từ Liêm 3 đơn vị, Phú Xuyên 2 đơn vị.
Mê Linh 2 đơn vị, Sơn Tây 1 đơn vị.
Theo đánh giá cấp độ dịch, 158 xã phường thị trấn của 25 quận huyện này thuộc cấp độ 3.
Còn lại trong số 421 xã phường thị trấn có 54 xã phường thị trấn ở cấp độ 1 và 367 xã phường thị trấn ở cấp độ 2.
Hiện Hà Nội có 58.195 trường hợp F được điều trị và cách ly, trong đó hơn 47 người được theo dõi cách ly tại nhà.
Ngoài ra, thành phố đang điều trị cho hơn.
Hai trăm linh bệnh nhân COVID-19 ở mức độ trung bình, 549 trường hợp diễn biến nặng, nguy kịch, tăng 18,5% so với trung bình 7 ngày trước.
Trong đó 477 ca phải thở oxy qua mặt nạ, gọng kính, 21 người thở oxy dòng cao HFNC, 9 người thở máy không xâm lấn, 41 ca thở máy xâm lấn và một trường hợp phải lọc máu.
Thành phố đã tiêm được tổng cộng 13.607.695 mũi vaccine.

Mũi bổ sung đã tiêm là 235.741, mũi nhắc lại là 1.
Bộ Y tế hỗ trợ tối đa cho Hà Nội. Trong những ngày gần đây, Hà Nội ghi nhận gần 3.000 ca mắc COVID-19.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu thực hiện nghiêm phòng chống dịch, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán.
Kết luận hội nghị giao ban trực tuyến giữa Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội với Ban chỉ đạo quận huyện về công tác phòng chống dịch vừa diễn ra trên địa bàn.
phó chủ tịch ubnd
Tịch Ủy ban dân thành phố Chử Xuân Dũng yêu cầu các đơn vị cần tiếp tục kiên định các giải pháp phòng chống dịch mà thành phố đã đặt ra.
Ông Chử Xuân Dũng khẳng định, ý thức người dân rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch.
Các giải pháp cụ thể triển khai thực hiện hiệu quả nhất từng nội dung trong công thức 5K cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ cộng ý thức người dân.
Phó Chủ tịch Chử Xuân Dũng đề nghị các địa phương thống nhất thực hiện đúng vai, theo đúng phân cấp phân quyền, vào cuộc nghiêm túc hơn.
Không trông chờ vào thành phố, đảm bảo từ cơ sở các phần việc quan trọng như mua sắm thuốc, kit test covid mười chín.
Đồng thời, Phó Chủ tịch cho biết thành phố sẽ tập trung cho việc điều trị bệnh nhân COVID-19 ở tầng 3.
Ông Chử Xuân Dũng đề nghị các quận, huyện, thị xã thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Theo đúng chỉ thị số 35 của Thủ tướng Chính phủ, thực hiện đúng quy trình quản lý bệnh nhân COVID-19.
Các đơn vị điều chỉnh lại cách điều hành, phân bổ nhân lực, đáp ứng công tác chăm sóc bệnh nhân COVID-19, không để quá tải.
Về công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín, ông Chử Xuân Dũng yêu cầu Sở Y tế báo cáo hàng ngày tiến độ từng địa phương.
Tăng cường đôn đốc việc tiêm vaccine cho người từ 50 tuổi trở lên có bệnh nền.
Phó Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị phải cập nhật kịp thời dữ liệu người nhiễm covid mười chín mới.
Vào phần mềm quản lý của thành phố. Trên hệ thống còn ghi nhận được phản ánh của người dân.
Lãnh đạo các địa phương phải cài đặt phần mềm này vào smartphone, tương tác liên tục để nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Phần mềm thiết lập rồi mà các địa phương không vào cuộc thì vô ích.
Trước những diễn biến có chiều hướng xấu của thành phố, ngành y tế Hà Nội đề xuất bộ giao cho các bệnh viện của trung ương.
Chỉ đạo hỗ trợ các bệnh viện tuyến thành phố và tuyến dưới của thủ đô về tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 nặng, nguy kịch.
Lẫn đào tạo nâng cao năng lực chuyên môn về hồi sức tích cực, lọc máu, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Ngày 14 tháng 1, lần đầu tiên kể từ khi đại dịch xuất hiện, Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới trong ngày vượt qua mốc 3.000 trường hợp.
Thống kê của Sở Y tế Hà Nội cho thấy, tính đến hết ngày 13 tháng 1, tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có 135 bệnh nhân nặng nguy kịch.
Con số này tại Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội là 218 trường hợp.
Các F0 theo dõi cách ly tại nhà là 44.625 ca. Số ca tử vong trong ngày là 13 trường hợp.
Tổng số người tử vong do COVID-19 từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 307 người. Đa số bệnh nhân tử vong là cao tuổi trên 80, có bệnh nền, chưa tiêm vaccine.
Hiện hầu hết các bệnh viện của Hà Nội đều hoạt động theo mô hình bệnh viện chia đôi.
Hiện vẫn kiểm soát được dịch COVID-19 và đảm bảo công tác khám chữa bệnh thông thường cho người dân.
Các trung tâm y tế của Hà Nội đã cấp phát.
Liều Molnupiravir cho F0 điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã cấp phát hơn 51 gói thuốc A đến tận nhà các F.
Túi thuốc B hiện đã chuẩn bị đủ cơ số theo quy định tại tủ thuốc của các trạm y tế.
Sở Y tế đã cấp 39.245 liều túi thuốc C, hiện đã sử dụng 26.795 liều.
Tại buổi làm việc, các thành viên đoàn công tác của Bộ Y tế đều nhấn mạnh công tác điều trị ngày càng nóng do số ca bệnh tăng, số ca nặng tăng.
Số ca f điều trị tại nhà cũng tăng.
Thời gian qua, ngoài Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 hỗ trợ tiếp nhận bệnh nhân nặng của Hà Nội.
Một số đơn vị như Bệnh viện Bạch Mai đã đào tạo hơn 1.000 cán bộ y tế của Hà Nội, hỗ trợ quận Đống Đa triển khai thiết lập và vận hành các trạm y tế lưu động.
Bệnh viện Việt Đức cử 18 bác sĩ xuống hỗ trợ quận Hoàn Kiếm điều trị COVID-19.
Các chuyên gia của Bộ Y tế đề nghị Hà Nội cần thành lập sở chỉ huy chống dịch, đồng thời kết nối giao ban điều trị giữa Hà Nội và các bệnh viện tuyến trung ương.
Được Bộ Y tế giao hỗ trợ đồng hành để trao đổi về chuyên môn điều trị, phục vụ việc chuyển tuyến bệnh nhân phù hợp.
Cùng với đó, đoàn công tác của Bộ Y tế đề xuất Hà Nội nghiên cứu thiết lập khu vực chăm sóc giảm nhẹ dành cho các đối tượng quá cao tuổi.
Bệnh nền rất nặng, phục vụ các gia đình có nguyện vọng chăm sóc giảm nhẹ cho người thân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Bộ sẽ có những chỉ đạo sát sao cụ thể các bệnh viện trực thuộc, cùng trao đổi với đề xuất của bộ ngành.
Giao các bệnh viện bộ ngành trên địa bàn dành giường bệnh phù hợp để điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhưng vẫn đảm bảo công tác khám chữa bệnh thông thường.
Bộ Y tế cho rằng việc tổ chức hệ thống 3 tầng điều trị đã có nhiều kết quả tốt trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, Thứ trưởng cho rằng các bệnh viện trung ương và bệnh viện tầng 3 của Hà Nội.
Được giao nhiệm vụ hỗ trợ tuyến dưới cần thực hiện theo mô hình bệnh viện chị em.
Không chỉ hỗ trợ bệnh viện tầng 2 mà còn cả tầng 1 và trạm y tế lưu động theo hình mạng lưới.
Để có thể chủ động trong hỗ trợ, tránh để quá tải ở tầng điều trị 2 và 3 không hợp lý, Thứ trưởng nhấn mạnh.
Về đề xuất của Hà Nội liên quan đến việc tập huấn chuyên môn điều trị, chăm sóc bệnh nhân COVID-19.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho biết, với Hà Nội, trong giai đoạn hiện nay.
Cần tập trung nhân lực y tế phòng chống dịch cho các trạm y tế lưu động, điều trị bệnh nhân.
Những việc hành chính cần huy động các lực lượng khác đảm nhiệm, đồng hành cùng y tế.
Thưa quý vị và các bạn, để hạn chế sự bùng phát của dịch bệnh, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán.
Ngoài những biện pháp trên, các quận huyện còn cần phải tăng cường quản lý về thiết bị y tế.
Cũng như kinh doanh dược phẩm trên địa bàn thành phố, để tránh tình trạng người dân tự ý mua thuốc điều trị COVID-19.
Để đón một cái Tết an toàn và bình an, mỗi người dân cần nghiêm túc chấp hành các yêu cầu về cách ly, tránh tụ tập của địa phương.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.